Kính chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng đêm nay sang sáng sớm ngày mai.
Bộ phận không khí lạnh phía Bắc sẽ có quá trình tăng cường yếu nhưng chủ yếu là lệch ra phía biển.
Kết hợp với hội tụ gió đông đến đông nam tại khu vực phía đông bắc bộ trời nhiều mây hơn.
Có mưa rông và nhiệt độ ngày giảm đáng kể, cao nhất từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Mưa sẽ mở rộng hơn trong ngày 26, cục bộ có mưa lượng khá tại các tỉnh Nam Đồng Bằng.
Sang đến ngày 27, thời tiết khu vực trở lại trạng thái tạnh giáo với nhiệt độ không quá 29 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ ít chịu ảnh hưởng bởi hệ thống thời tiết như các tỉnh phía Đông.
Nên 3 ngày tới trời vẫn khô ráo không mưa, nhiệt độ giảm nhẹ, ban ngày trời mát mẻ.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng là 27 ba mươi độ.
Lui xuống Trung Bộ, từ đêm nay sang đến ngày 26, tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa.
mưa vừa mưa to và rông.
Sau đó sang ngày 27 mưa giảm.
Do mưa kết hợp với không khí lạnh nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khi không quá 29 độ.
Mưa tiếp tục lan xuống khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sang đến ngày 27, mưa có xu hướng giảm dần về diện giải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 29 ba mươi hai độ, sau đó giảm khoảng 2 ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết ngày mai ít có sự biến động, trời nắng vào ban ngày.
với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Sang 2 ngày tiếp theo sẽ xuất hiện mưa rông rải rác về chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất giảm nhẹ, đạt 27 ba mươi độ.
Tại các tỉnh Nam Bộ, do chịu ảnh hưởng của những nhiễu động phía Nam có xu hướng mạnh dần lên.
Nên khu vực này vào thời điểm chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Do có mưa nên nền nhiệt không cao và nhiệt độ thì không quá mức 33 độ.